Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, Hà Nội và các tỉnh phía Đông Bắc Bộ đang chìm trong sương mù, mưa phùn vào đêm và sáng, độ ẩm không khí tăng cao.
Đặc biệt trong sáng ngày hôm nay vào Tết ông Công ông Táo tại thủ đô Hà Nội có sương mù dày đặc, độ ẩm không khí lên tới hơn 90%.
Vào thời điểm sáng và tối, khiến cho tầm nhìn rất hạn chế.
Trạng thái này cộng thêm gió rất nhẹ hoặc gần như là không có gió khiến thủ đô Hà Nội đứng đầu trong danh sách.
Những thành phố ô nhiễm nhất thế giới vào sáng nay, vượt qua cả những thành phố lớn thường xuyên đứng đầu danh sách ô nhiễm.
Như ở Delhi hay là Kolkata của Ấn Độ. Hôm nay là ngày ô nhiễm đỉnh điểm ở Hà Nội trong chuỗi những ngày nồm ẩm và sương mù.
Độ ẩm cao ở các tỉnh thành miền Bắc vẫn duy trì trong khoảng 4 năm ngày tới. Vì vậy, quý vị cần có các biện pháp bảo vệ sức khỏe.
Như là hạn chế mở cửa sổ hoặc ở lâu ngoài đường trong những ngày không khí ô nhiễm, nhất là vào buổi sáng và tối.
Sử dụng khẩu trang chuyên dụng lọc được các hạt bụi mịn PM2.5 khi ra đường hoặc đeo hai chiếc khẩu trang y tế lồng vào nhau.
Vệ sinh mũi họng thường xuyên, nâng cao sức đề kháng của cơ thể bằng cách là ăn uống lành mạnh, tập thể dục, tránh nơi khói bụi nhất có thể.
Chuyển sang phần dự báo thời tiết ngày mai, các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ tiếp tục nhiều mây, có sương mù kèm theo mưa nhỏ, mưa phùn.
Trời vẫn duy trì rét về đêm và sáng, sau đó vào ban ngày nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 22 hai mươi 25 độ.
Trung Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù, trưa chiều trời nắng.
Tại khu vực Bắc Trung Bộ trời rét về đêm và sáng, ban ngày nhiệt độ ở mức là 22 đến 26 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ.
Tại Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất là 28 đến 31 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ ban trưa ở mức là 29 ba 32 độ tại Tây Nguyên và 32 ba 35 độ tại khu vực Nam Bộ.
Đến với Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi ở vùng biển phía Nam, gió Đông Nam cấp 3, cấp 4.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, gió nhẹ, đêm và sáng trở rét, nhiệt độ từ 19 đến 24 độ.